Tại Hà Nội, ban tổ chức giải Tiền Phong Golf Championship năm 2019 đã tổ chức họp báo thông tin về giải đấu.
Đây là một trong những sự kiện ý nghĩa với mục đích gây quỹ cho các hoạt động của Quỹ hỗ trợ tài năng trẻ Việt Nam.
Sau hai mùa giải tổ chức, giải Tiền Phong Golf Championship nhận được nhiều phản hồi tích cực từ giới chuyên môn và người hâm mộ trên cả nước.
Về công tác chuẩn bị, chất lượng giải đấu. Giải đấu là dịp để các tay gôn cọ sát, trau dồi kinh nghiệm.
Đồng thời tìm ra các tài năng trẻ tham gia vào các giải gôn khu vực và quốc tế.
Tiền Phong Golf Championship năm nay thu hút 180 vận động viên tham dự.
Ngoài việc thi đấu tại sân Lakeside quen thuộc, giải đấu năm nay sẽ được tổ chức trên sân gôn 19 hố.
Đây hứa hẹn sẽ là một thử thách thú vị cho các tay gôn tham gia tranh tài.
Giải đấu sẽ diễn ra vào ngày 26 tháng 10 tại Đồng Mô, Hà Nội.